Những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, Chủ nhật ngày 31 tháng 10. Xin được kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu chương trình là những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay cả nước đã tiêm được gần 80,7 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 78.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 33,1% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk vào trưa ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Ea Kar cũng tuyên bố như sau.
Các tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt 95.
Là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Đã có 9 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai mũi vaccine.
Cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50.
Là Long An, Quảng Ninh, Tp hcm, Khánh Hòa, Lạng Sơn, Bình Dương, Đồng Nai, Hà Nội và Bắc Ninh.
Hiện có 9 tỉnh, thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine.
Dưới 50% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La, Nghệ An, Thanh Hóa, Cao Bằng, Đắk Lắc, Gia Lai, Nam Định, Thái Bình và Tuyên Quang.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Đến ngoài thành phố Hồ Chí Minh có.
Hai địa phương khác là Bình Dương và Ninh Bình đã tiến hành tiêm cho trẻ.
Vừa rồi là thông tin về gần 79% người dân đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đắk Lắk vào trưa ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Eka cho biết.
Trên địa bàn huyện vừa ghi nhận 6 em học sinh tại 4 trường học đã dương tính với sars cov hai.
Hàng trăm em học sinh khác và giáo viên phải cách ly tập trung tại trường để phòng chống dịch bệnh.
Vào chiều ngày 28 tháng 10, một học sinh lớp 2A, trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca.
Có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Em này có yếu tố dịch tễ liên quan đến bố được xác định nhiễm covid mười chín.
Ngay trong buổi chiều ngày 28 và sáng ngày 29 tháng 10.
Ban giám hiệu nhà trường đã phối hợp với trung tâm y tế huyện Eka.
Tiến hành truy vết và tổ chức xét nghiệm cho 813 em học sinh và giáo viên của nhà trường.
Tất cả đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Riêng đối với 38 em học sinh lớp 2A và giáo viên chủ nhiệm đã được cách ly tập trung tại trường.
Do các em còn nhỏ, cơ quan chức năng đã cho phép 35 phụ huynh ở lại để chăm sóc.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì nhà trường đã ngay lập tức kích hoạt cái hoạt động của tổ phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm hiện tại thì nhà trường có 21 phòng để tổ chức cách ly cho 38 em học sinh.
Được xác định là F1.
Thì nhà trường đã chia số phụ huynh và số học sinh vào 21 phòng để đảm bảo giãn cách về khoảng cách.
Để tránh lây nhiễm chéo trong nhà trường.
Cũng trong ngày 28 tháng 10, tại trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân ở xã Cư Giang, huyện Ea Kar.
Cũng ghi nhận thêm hai em học sinh lớp 1 và lớp 4 mắc covid mười chín.
Ngay sau khi phát hiện, các cơ quan chức năng đã nhanh chóng phối hợp với chính quyền địa phương.
Truy vết, xét nghiệm và tổ chức cách ly tập trung cho những trường hợp liên quan đến các ca bệnh.
Riêng hơn 100 em học sinh và giáo viên của trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân được cách ly tập trung tại trường. Thực hiện sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo huyện Eka, Ban chỉ đạo thị trấn.
đến trưa nay qua kiểm tra nhanh
Với những khu vực mà có ca F0 đã thực hiện công tác phong tỏa trên cơ sở là sự hướng dẫn của Trung tâm Y tế huyện và Ban chỉ đạo huyện. Đến trưa nay, qua kiểm tra nhanh, ngành chức năng huyện Ea Kar tiếp tục ghi nhận thêm 3 em học sinh khác dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có hai em học sinh lớp 3 của trường tiểu học Hà Huy Tập.
Và một em học sinh lớp 7 của trường trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám.
Ngành chức năng cũng đã cách ly hàng trăm học sinh và giáo viên liên quan tại trường.
Đến nay, thành phố Hà Nội đã hỗ trợ hơn 3.086 tỷ đồng cho các đối tượng gặp khó khăn trong dịch COVID-19.
Trong đó ngân sách nhà nước hỗ trợ là hơn 2.690 tỷ đồng.
Nguồn vận động xã hội hóa để hỗ trợ các đối tượng ngoài quy định là gần 395 tỷ đồng.
Các sở ngành liên quan và các quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố.
Đã ra quyết định hỗ trợ cho trên 1,8 triệu người lao động, người sử dụng lao động.
Hộ kinh doanh gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Với kinh phí là 1.026 tỷ đồng.
Trong đó đã thực hiện hỗ trợ trên 1,7 triệu người lao động.
Người sử dụng lao động, hộ kinh doanh với kinh phí gần 960 tỷ đồng.
Ngoài ra thực hiện chính sách đặc thù của thành phố Hà Nội.
Đến nay, các địa phương đã phê duyệt và thực hiện hỗ trợ đối với 8 nhóm đối tượng.
Với hơn 290 người hộ kinh doanh.
Kinh phí phê duyệt là gần 300 tỷ đồng.
Riêng với ba nhóm đối tượng người có công, hộ nghèo, hộ cận nghèo và đối tượng bảo trợ xã hội.
Toàn thành phố đã hoàn thành công tác chi trả tổng kinh phí hỗ trợ là hơn 282 tỷ đồng.
Cho trên 282 người thuộc ba nhóm đối tượng này.
Đối với nhóm người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Tính đến nay, Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội đã chi trả cho 549.292 người lao động.
Đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Và người lao động tạm dừng bảo hiểm thất nghiệp với tổng số tiền là 1.365 tỷ đồng.
Thông tin về vụ sạt lở đất ở Lâm Đồng đã làm cho 22 chiến sĩ bộ đội tử vong.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định.
Thông tin này đang lan truyền trên mạng xã hội là bịa đặt và hoàn toàn không có thực.
Trước đó thì trên Facebook.
Khu vực Lâm Đồng đã lan truyền thông tin có tựa đề như sau.
Vào sáng nay ngày 28 tháng 10.
Sạt lở đất ở Lâm Đồng.
Hai chiến sĩ bộ đội tử vong.
Cùng với dòng trạng thái này.
Bài viết còn kèm theo một số hình ảnh.
Liên quan đến vụ sạt lở đất xảy ra tại miền Trung.
Vào mùa mưa năm trước.
Do không tìm hiểu kỹ thông tin.
Rất nhiều người đã tương tác với bài viết này.
Một số người cũng nhận ra là thông tin giả mạo.
Lên tiếng cảnh báo.
Và tố giác tới cơ quan chức năng.
Và ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã kiểm tra xác minh và xác định.
Thông tin này là hoàn toàn sai sự thật.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào tối ngày hôm qua 30 tháng 10.
Tại sảnh trung cư thuộc khu đô thị Tân Tây Đô.
Xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một nhóm 5 đến 6 người.
Đã xông vào sảnh trung cư.
Tấn công người dân với hung khí.
Vụ việc đã được camera an ninh trong tòa nhà ghi lại.
Theo thông tin ban đầu.
Người bị đánh là một cư dân của khu đô thị Tân Tây Đô.
Nạn nhân cho biết.
vào tối ngày hai mươi chín tháng mười
Có đi làm về muộn và để tạm xe ở khu vực vườn hoa.
Đến tối ngày 30 tháng 10.
Nạn nhân xuống lấy xe vào.
Thì có một người không rõ lai lịch đến.
Nói ở đây không được đỗ xe.
Khi nạn nhân lấy điện thoại ra quay người này lại.
Thì bất ngờ các đối tượng cầm theo tuyếp sắt.
Đến tấn công anh.
Vào sáng nay, công an huyện Đan Phượng.
Đã đến hiện trường và lập hồ sơ điều tra vụ việc.
Công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh.
Trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an.
Quỹ từ thiện cộng đồng.
Được Trần Văn Mạnh tạo lập từ tháng 5 năm hai nghìn.
Lấy thông tin hình ảnh của những người.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên chuyên mục nhân ái của các trang báo điện tử uy tín.
Sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh.
Để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn này.
Đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn.
Trăm linh triệu đồng của các nhà hảo tâm.
Mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào.
Như đã cam kết.
Vụ án này đang được điều tra mở rộng thêm.
Thưa quý vị, tại thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa.
Vừa xảy ra một vụ cướp tài sản.
Có tính chất rất manh động và liều lĩnh.
Đối tượng giả vờ là khách vào tiệm cắt tóc.
Sau đó lợi dụng thời cơ vắng người.
Đã khống chế đánh đập người bị hại.
Rồi cướp tài sản tẩu thoát.
Sau gần 2 ngày khẩn trương điều tra truy xét.
Công an thành phố Cam Ranh đã bắt được hung thủ.
Thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Tối ngày 25.
mười năm tháng mười khi một thanh niên bước vào cửa hàng cắt tóc
Tại phường Cam Thuận.
Nữ chủ cửa hàng không hề có nghi ngại gì.
Vì nghĩ anh ta là khách.
Tuy nhiên, khi thấy chỉ một mình chị.
Trong cửa hàng.
Thanh niên này đã dùng một chiếc thìa inox khống chế.
Trói chị vào nhà vệ sinh.
Sau đó đánh đập, uy hiếp.
Rồi cướp đi hai chiếc điện thoại cùng 500.000 đồng.
Thì em có hỏi khách là.
Anh làm gì thì kêu gọi đầu.
Nhưng khi chưa làm thì đã.
Túm tóc em và để.
Lôi em, đập đầu em vô tường.
Lôi em ra tới phòng ngủ.
Đập em hai lần nữa.
Rồi cũng sợ em le lên nữa.
Cho nên mà là lôi em vô tới nhà tắm.
Rồi có đập em trong nhà tắm hai lần nữa.
Có lấy dây trói em lại.
Và rồi là đối tượng.
Có cầm muỗng cũng có đe dọa em.
Là mày mà béo.
Hay là gì thì tao sẽ đâm mày chết.
Em rất là sợ.
Em nói chung em không biết.
Cái điều gì đang xảy ra nữa.
Tiền bạc thì nó ít thôi.
Cái về tâm lý mình nó rất là bất ổn.
Em cũng chưa hoàn hồn lại.
Để đi làm, đi ăn gì hết.
Xác định đối tượng gây án.
Với tính chất liều lĩnh manh động.
Gây lo lắng hoang mang cho nạn nhân.
Và người dân xung quanh.
Lực lượng công an đã tổ chức truy xét hung thủ gây án.
Sau gần 48 giờ gây án.
Lực lượng công an đã bắt được nghi can.
Gây ra vụ cướp là Lê Thanh Bình.
Tức Bình Bớt, 36 tuổi.
Trú tại phường 1 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo lời khai ban đầu.
Của đối tượng Bình.
Đêm ngày 25 tháng 10.
Do không có tiền tiêu xài.
Nên đi bộ lòng vòng qua nhiều con phố.
Để tìm thời cơ gây án.
Khi phát hiện cửa hàng cắt tóc.
Chỉ có một mình người phụ nữ chủ cửa hàng.
Đối tượng đã ra tay gây án.
Chiều ngày 27 tháng 10.
Chúng tôi đã.
Phát hiện đối tượng này ở trước.
Khu vực nhà máy đóng tàu.
Cũng đang đợi để đón taxi để tẩu thoát.
Nên khống chế bắt giữ.
Thu giữ trên người đối tượng.
Hai cái điện thoại của chính nạn.
đó là đối tượng

cảnh sát hành sự cùng với công an các xã phường
Tích cực là tuần tra.
Và thực hiện các biện pháp.
Nghiệp vụ để phòng ngừa các loại tội phạm.
Tuy nhiên là bên cạnh đó.
Công an thành phố Cam Ranh cũng.
Khuyến cáo bà con quần chúng nhân dân.
Cần nâng cao.
Những cái biện pháp.
Tự bảo vệ, đặc biệt đối với.
Các loại tội phạm trộm cắp.
Như trộm đột nhập.
Và các loại tội phạm cướp.
Khi mà ở trong hoàn cảnh là.
Theo đánh giá của cơ quan công an.
Sau thời gian dài thực hiện các đợt.
Giãn cách xã hội.
Hiện nay tỉnh Khánh Hòa cơ bản quay trở về trạng thái bình thường mới.
Đây cũng là thời điểm.
Một số loại tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật, cướp tài sản.
Gia tăng các hoạt động tội phạm.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động tổ chức.
Triển khai các kế hoạch nghiệp vụ.
Nhằm tăng cường đấu tranh chấn áp tội phạm.
Thời điểm sau dịch.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý khác.
trong dịp sống hai mươi bốn bảy
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc lập dự án thu phí ô tô.
Vào khu trung tâm quận 1 và quận 3.
Theo nhà đầu tư đề xuất thì thu 40.000 đồng.
Đối với ô tô con và 70 đồng.
Đối với mỗi xe khách.
Xe tải bao gồm ô tô biển xanh.
Vào trung tâm thành phố.
Trước đó, nhà đầu tư đề xuất dự án.
Hệ thống thu phí sẽ được xây dựng.
Bao quanh quận 1, quận 3 của tp hcm.
Theo công nghệ thu phí đa làng không dừng.
Một trung tâm điều hành sẽ được xây dựng.
Để xử lý thông tin điều hành việc thu phí.
Thời gian thu phí áp dụng trong hai khung giờ cao điểm.
Từ 6 đến 9 giờ sáng.
Và từ 15 đến 19 giờ.
Mức phí thấp nhất là từ 40.000 đồng với ô tô con.
Và 70 đồng với mỗi xe tải xe khách.
Bao gồm ô tô biển xanh.
Việc thu phí chỉ áp dụng với xe vào khu trung tâm.
Không thu chiều ra.
Đối với taxi đăng ký tại tp hcm được giảm phí.
Tạm tính 20 đồng mỗi xe.
Riêng xe buýt cùng các loại phương tiện thuộc nhóm ưu tiên.
Như xe cứu hỏa cứu thương được miễn phí.
trước đó năm hai nghìn mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận đề xuất.
Về dự án thu phí ô tô vào khu trung tâm.
Với 36 cổng thu phí tự động.
Có hệ thống tương tự lần này.
Tuy nhiên dự án sau đó bị ngưng.
Do có nhiều ý kiến phản đối.
Năm 2020, Sở Giao thông Vận tải.
Tiếp tục đề xuất đầu tư.
Bốn cổng thu phí ô tô vào trung tâm.
Kinh phí khoảng 250 tỷ đồng.
Hiện dự án vẫn chưa được triển khai.
Tiếp tục với những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, sau 3 ngày triển khai.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine phòng Covid-19.
Cho hơn 350.000 trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm.
Thì trong ngày 30 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức 22 điểm tiêm vaccine covid.

Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong đó có 202 điểm tiêm trường học.
10 điểm tiêm cộng đồng.
Và 10 bệnh viện tại 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Kết quả trong ngày đã tiêm được 132.138 trẻ.
Trong đó có 33.718 trẻ.
Từ 16 đến 17 tuổi.
Từ 12 đến 15 tuổi.
công tác tổ chức tiêm vaccine covid mười chín
Diễn ra trật tự đảm bảo an toàn tiêm chủng.
và an toàn phòng chống covid mười chín.
Ghi nhận 8 trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm.
Tất cả đều được xử lý kịp thời và ổn định.
Như vậy, từ ngày đầu khởi động chiến dịch.
Ngày 27 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 10.
đã tiêm vaccine covid mười chín
Được 350.516 trẻ.
Bao gồm 188.541 trẻ.
Từ 16 đến 17 tuổi.
Từ mười hai đến mười năm tuổi.
Có 35 trường hợp có phản ứng nhẹ sau tiêm.
Theo kế hoạch, thành phố dự kiến tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho khoảng 780 trẻ.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi.
Sau đó cuốn chiếu dần đến độ tuổi nhỏ hơn.
Tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong những ngày qua tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với số trường hợp F ghi nhận đang tăng lên.
Trong đó có nhiều ca dương tính tại cộng đồng.
Tại Bạc Liêu, trong 2 ngày liên tiếp.
Đều ghi nhận con số trên 400 ca mắc một ngày.
sáng ngày ba mươi một tháng mười
Có 414 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 143 ca.
Tại cộng đồng.
Lý giải điều này, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Từ đầu tháng 10 đến nay.
Có khoảng 26 người lao động trở về từ tp hcm.
Và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trong số này có người đã tiêm hai mũi vaccine.
Có người tiêm một mũi, có người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Nhưng về cộng đồng lại dương tính.
Từ đó lây lan ra các địa phương của tỉnh.
Do số ca nhiễm tiếp tục tăng cao mỗi ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã ký quyết định nâng cấp độ dịch.
Từ cấp 2 vùng vàng lên cấp 4 vùng đỏ.
Đối với xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Và thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Áp dụng từ giờ ngày hôm nay 31 tháng 10.
Với lý do số ca mắc trong cộng đồng cao.
Sáng nay, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Sóc Trăng đề xuất chuyển cấp độ dịch.
Trên địa bàn.
Theo đó, cấp tỉnh chuyển đổi từ cấp độ 1 vùng xanh.
Sang cấp độ 2 vùng vàng.
Riêng với cấp huyện, cấp xã.
Sẽ căn cứ theo tiêu chí hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trung tâm chỉ huy sẽ đánh giá phân loại.
Tương ứng với tình hình thực tế của từng vùng.
Dự kiến sẽ áp dụng từ 12 h ngày 2 tháng 11.
Đến nay tỉnh Sóc Trăng ghi nhận.

Trong ngày hôm qua 30 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận 46 ca qua sàng lọc cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phục hồi.
Kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội.
Đang được triển khai, nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Vẫn còn tiềm ẩn.
Để dịch bệnh không lây lan qua đường xuất nhập cảnh.
Công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất đang thực hiện phòng chống dịch.
Ở mức cao hơn, cảnh giác hơn.
Là một trong những lực lượng tuyến đầu.
Tiếp xúc trực tiếp với người nước ngoài.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Bộ Công an, đối mặt với nguy cơ lây nhiễm.
Covid 19 rất cao.
Do đó, ngay từ khi dịch có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Đơn vị đã thực hiện các biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Bảo vệ an toàn đơn vị.
Đảm bảo yêu cầu công tác chuyên môn.
Chúng tôi đã quán triệt nghiêm túc.
Thường xuyên các quy định của chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như chỉ đạo sát sao cụ thể các.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Trong công tác phòng chống dịch.
Và thứ hai là chúng tôi đã triển khai.
Các biện pháp bảo vệ cao nhất.
Tại vị trí làm việc của cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nhiệm vụ.
Ví dụ như là quần áo bảo hộ.
Khẩu trang, găng tay, kính chống giọt bắn.
Và liên tục sát khuẩn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đề xuất.
Lắp đặt thêm cái kính chắn.
Tại các cái quầy làm thủ tục.
Để hạn chế tiếp xúc trực tiếp.
Giữa kiểm soát viên và hành khách xuất cảnh nhập cảnh.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch.
Tại nhà ga khi tiếp xúc với hành khách.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất cũng thực hiện phương châm.
Làm việc ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ.
Ở nơi cư trú, tuyệt đối chấp hành quy định.
Về phòng chống dịch, không để lây nhiễm.
Cho gia đình và người thân.
Trong quá trình tham gia công tác thì.
Các đồng chí cũng đã thể hiện được.
Tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Và đã khắc phục mọi khó khăn.
Cũng như là những cái có.
Có đôi lúc đồng chí có cái tâm tư.
Cái nguyện vọng.
Xa gia đình, xa con cái.
Có nhiều đồng chí phải xa vợ xa con.
Ở địa bàn rất là xa như Tây Nguyên.
Các đồng chí phải tình nguyện tham gia công tác.
Thực hiện nghiêm cái việc.
Quy định ba tại chỗ.
Và một lần nữa là để.
Khắc phục mọi cái khó khăn.
Và cũng tránh lây nhiễm cho gia đình.
Các đồng chí cũng đã chia sẻ.
Động viên nhau, cùng nhau vượt qua.
Cái khó khăn trong giai đoạn.
Dịch Covid-19 như hiện nay.
Công tác chăm sóc y tế ban đầu.
Và nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tại đơn vị.
Cũng luôn được chú trọng.
Nhân viên y tế được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Theo dõi sức khỏe cho trường hợp nghi nhiễm.
Cách ly riêng cho các F1.
Bên cạnh đó bố trí chỗ ăn riêng.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Bắt đầu khởi động mở cửa trở lại.
Để phát triển kinh tế.
Thì chúng tôi càng xác định trọng trách của mình.
Tuyệt đối không chủ quan, không buông lỏng.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đi đôi với nâng cao năng lực chuyên môn.
Chúng tôi sẵn sàng một lực lượng tuyến đầu khỏe mạnh.
Tinh thông, phục vụ tốt nhất.
Cho mọi chính sách mới của đất nước.
Và mong chờ sự nhộn nhịp trở lại.
Của cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hiện sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Có khoảng 15 chuyến bay quốc tế mỗi ngày.
Đón hàng ngàn lượt khách đi và đến.
Trong và ngoài nước.
Việc kiểm soát dịch bệnh trong tình hình mới.
Đang được công an cửa khẩu và các đơn vị liên quan.
Thực hiện chặt chẽ.
Từ đó tạo sự tin tưởng cho bạn bè quốc tế.
Khi đến Việt Nam.
Tôi thấy các biện pháp phòng chống dịch.
Của Việt Nam rất là rõ ràng.
Và chúng tôi cũng thấy các bạn làm việc bố trí.
Ở đây rất khoa học và nhanh chóng.
Không phải chờ đợi lâu để hoàn thành các thủ tục.
Đến nay, công an cơ khẩu.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vẫn được đảm bảo là vùng xanh.
Chưa phát hiện các trường hợp lây nhiễm cộng đồng trong đơn vị.
Công tác xét nghiệm truy vết đảm bảo nhanh chóng.
Kịp thời, đúng quy định của Bộ Y tế.
Từ đó để cán bộ chiến sĩ yên tâm.
An toàn phục vụ nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Đến với những cập nhật về an ninh trật tự.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đang điều tra làm rõ vụ nhóm người hỗn chiến.
Rồi đốt xe máy gây náo loạn khu phố.
Liên quan đến vụ việc ngày 31 tháng 10.
Công an đang tạm giữ hình sự đối tượng.
nguyễn quốc khanh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Quê An Giang để điều tra về hành vi.
Hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h ngày 30 tháng 10.
Khanh cùng Đỗ Văn Chính, Đỗ Úc Mười.
Hồ Xuân Dũng, Đỗ Văn Thụ.
Và Sang ngồi nhậu tại công trình xây dựng.
Tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó có Nguyễn Văn Sửu đến nhậu chung.
Tại đây Sửu và Thụ xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khi cả nhóm ra về đến đường Bình Chuẩn 42.
Thì Thụ bị Sủ và nhóm bạn chặn đánh.
Nhóm của Khanh sau đó đến can ngăn.
Và đánh hội đồng khiến Sửu bỏ chạy.
Tại hiện trường còn có xe của Sửu.
Nên Khanh đã châm lửa đốt rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc.
Công an phường Bình Chuẩn đã truy xét.
Bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đang phối hợp với công an huyện Cầu Kè.
Để bắt giữ đối tượng Thạch Hương, 57 tuổi.
Ngụ ấp Châu Nô 1, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè.
Tỉnh Trà Vinh vì có hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ, Thạch Hưng là bị can.
Trong vụ án trộm cắp tài sản.
Và cơ quan công an đã bắt tạm giam.
Vào cuối tháng 7 năm 2021.
Tuy nhiên, trong thời gian tạm giam.
Chờ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 29 tháng 10, Thạch Hưng đã bỏ trốn khỏi buồng giam.
Tại nhà tạm giữ công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Qua công tác truy tìm đối tượng.
Đến chiều ngày 30 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt được Thạch Hương.
Khi đối tượng đang lẫn trốn tại khu vực ấp Dinh An.
Xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
Được biết Thạch Hưng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc công an huyện Cầu Kè.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Công an huyện Đức Trọng.
Của tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đã công bố quyết định xứ phạt đối với một trường hợp.
Vì có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Trên mạng xã hội làm ảnh hưởng đến uy tín.
Của cơ quan tổ chức.
Người bị xứ phạt là Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Sinh năm 1994, trú xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
trước đó vào ngày mười chín tháng mười
Anh Tuyết đã dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Để bình luận về công tác cách ly tập trung.
Phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Nhưng không đúng sự thật.
Mang tính chất xuyên tạc gây hiểu lầm, hoang mang trong dư luận.
Gây ra những ảnh hưởng rất lớn.
Đến uy tín của địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Của Ánh Tuyết đã vi phạm quy định.
Tại điểm A khoảng 1 điều 101.
Nghị định 15 ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Của chính phủ.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông tần số vô tuyến điện.
Công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đối với cá nhân có mức tiền xứ phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Tuy nhiên xét Ánh Tuyết vi phạm lần đầu.
Tự nguyện khắc phục và thành khẩn khai báo.
Nên công an huyện Đức Trọng đề xuất công an tỉnh Lâm Đồng.
Áp dụng mức phạt thấp nhất là 5 triệu đồng.